Tại cuộc họp báo quý 3 của Bộ Tư pháp chiều nay, đại diện các cơ quan chuyên môn của Bộ đã trả lời báo chí nhiều vấn đề.
Đang nhận được sự quan tâm của dư luận như việc thi hành án các vụ án lớn hay việc kiểm tra văn bản.
Liên quan đến việc xử phạt hành vi đổi ngoại tệ tại các cơ sở không được phép thu đổi ngoại tệ.
Theo đại diện Cục Quản lý xử lý vi phạm hành chính và theo dõi thi hành pháp luật Bộ Tư pháp.
Hiện cục vẫn chưa có hồ sơ vụ việc nên không có cơ sở đánh giá tính hợp pháp.
Trong việc thực hiện trình tự thủ tục của việc xử phạt Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Theo quy định hiện hành, việc xử phạt hành chính cá nhân đổi ngoại tệ tại tổ chức không được phép thu đổi.
Không căn cứ số lượng bán ra là nhiều hay ít.
Thời gian tới thì Bộ Tư pháp sẽ, cục chúng tôi sẽ tham mưu lãnh đạo bộ để Bộ Tư pháp có cái kiến nghị.
Đề nghị là Chính phủ chỉ đạo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Để nghiên cứu trình chính phủ cái nghị định sửa đổi bổ sung hoặc là thay thế cái nghị định 96. Trong đó thì.
Hành vi mua bán ngoại tệ mà tại cái tổ chức không được phép thu đổi ngoại tệ.
Thì cần nghiên cứu để quy định cụ thể về cái mức phạt khác nhau trên cơ sở cái số lượng.
Hoặc là cái giá trị tang vật, tức là ở đây chúng ta phải căn cứ trên cái số lượng và cái giá trị ngoại tệ.
Lời báo chí về tình hình thi hành án các vụ án lớn được xử trong thời gian qua.
Đại diện Tổng cục Thi hành án dân sự cho biết, đa số các vụ án đều được tiến hành thi hành án theo đúng quy định.
Theo bản án thì trong cái vụ việc này.
Tiền án phí là 1 tỷ 433 triệu đồng.
Tiền bồi thường là buộc ông Đinh La Thăng và 5 người khác phải bồi thường cho Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Là 820 tỷ 125 triệu đồng.
Thì kết quả đã thi hành tiền án phí thì hiện nay là đã thu được 521 triệu đồng.
Tiền bồi thường thì đã thu được 20 tỷ đồng.
Thì đây cũng là một cái vụ việc mà hiện nay đang gặp rất là nhiều khó khăn.
Về cái quá trình tổ chức thi hành án.
Đối với các vụ án có nhiều phức tạp về tài sản thi hành án.
Tổng cục Thi hành án dân sự sẽ phối hợp với các cơ quan tư pháp khác để thực hiện.